Sáng nay, nguồn tin từ cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam ông Tô Công Lý, 35 tuổi, Phó Tổng Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Công Lý để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó ngày 17 tháng 8, quyết định khởi tố bị can đối với ông Lý đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Công ty Công lý là chủ đầu tư nhà máy xử lý rác thải thành phố Cà Mau.
Đơn vị này từng có thông báo từ khi đi vào hoạt động đến nay đã lượm lặt chôn cất 300 xác thai nhi bị vứt bỏ lẫn trong rác xử lý.
Do vậy đã làm tờ trình lên Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau xin hỗ trợ kinh phí cấp quỹ đất để thực hiện việc chôn cất xác thai nhi.
Tuy nhiên, theo báo cáo của công ty tỉnh Cà Mau khẳng định, việc công ty Công lý khai báo phát hiện hơn 300 xác thai nhi bị bỏ rơi.
Nằm lẫn trong lượng rác đưa về nhà máy xử lý và đã chôn cất các thai nhi trong khuôn viên nhà máy là chưa có cơ sở.
Đối với vụ việc này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau yêu cầu công ty Công lý phải nghiêm túc rút kinh nghiệm và chấn chỉnh ngay việc cung cấp thông tin không chính xác.
Không để xảy ra trường hợp cung cấp thông tin không chính xác trong thời gian tới.
Liên quan đến vụ đột kích quán Hay Club số 57 phố Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vào rạng sáng ngày 15 tháng 8.
Phát hiện 54 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã tiến hành tạm giữ hình sự Nguyễn Đăng Sơn.
Sinh năm 1984, trú tại huyện Thường Tín, Hà Nội, Nguyễn Thu Trang, sinh năm 1998, trú tại huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Nguyễn Tùng Lâm sinh năm 1996 ở quận Hai Bà Trưng, Hà Nội và Trịnh Việt Anh sinh năm 1995, trú tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy gồm Hà Huy Giáp, sinh năm 1984, trú tại tổ 5, phường Thượng Thanh, quận Long Biên.
Và Nguyễn Thị Thảo My, sinh năm 2001, trú tại Khâm Thiên, Trung Phụng, quận Đống Đa, Hà Nội.
Trước đó, qua công tác nghiệp vụ và qua nguồn tin tố giác tội phạm của quần chúng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phát hiện dấu hiệu bất thường tại quán Hay Club.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội đã lập án đấu tranh.
Vào 0 giờ 15 phút ngày 15 tháng 8, các mũi công tác của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cùng với Trung đoàn Cảnh sát cơ động Hà Nội.
Công an quận Hoàn Kiếm bất ngờ ập vào quán.
Tại thời điểm kiểm tra đã phát hiện có 212 người, trong đó có 181 khách, 31 nhân viên.
Tiến hành thử nhanh chất ma túy, xác định có 5 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Tại thời điểm kiểm tra, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội bắt quả tang hai đối tượng.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy là Sơn và Trang.
Trang đang là sinh viên năm thứ ba của một trường đại học trên địa bàn Hà Nội.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện và thu giữ vật chứng là 20,5 viên ma túy tổng hợp.
Hai túi ketamin, một khẩu súng và 5 viên đạn.
Quá trình phân loại, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an quận Hoàn Kiếm.
Đã tập trung đấu tranh, củng cố, đánh giá tài liệu chứng cứ thu thập.
Quá trình điều tra đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy với Giáp, My, Lâm và Việt.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hà Nội đã triệu tập chủ quán Nguyễn Đỗ Kim Thư.
Và quản lý Trần Anh để làm rõ vai trò trách nhiệm để xảy ra tội phạm và tệ nạn ma túy trong quán.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Nguyễn Văn Hiếu, 35 tuổi.
Trú tại phường Phú Thuận, quận 7, tp Hồ Chí Minh đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Đây là đối tượng tội phạm nguy hiểm từng có 4 tiền án tiền sự tội cướp giật tài sản, mới ra tù chưa được một năm.
Trước đó phát hiện một phụ nữ đang đứng bên lề đường Phan Chu Trinh thuộc phường Phú Mỹ.
Trên tay có cầm chiếc túi xách, bên trong có iPhone 7 Plus và hơn 500.000 đồng.
Hiếu đã điều khiển xe mô tô chạy đến áp sát.
Rồi cướp giật chiếc túi xách trên.
Mặc dù bất ngờ nhưng nạn nhân đã kịp giữ chặt túi xách và chi hô.
Bị người dân truy đuổi, Hiếu đã bỏ xe mô tô lại rồi chạy trốn vào một phòng trọ ở khu phố Ngọc Hà, phường Phú Mỹ.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt.
Tại đây, không những không chấp hành yêu cầu của lực lượng công an.
Đối tượng Hiếu còn lấy con dao bấm tự rạch vào mặt và cứa vào cổ mình gây chảy máu.
Rồi đe dọa lực lượng làm nhiệm vụ, thậm chí có hành động tấn công lực lượng làm nhiệm vụ và người dân.
Lực lượng công an cùng lực lượng bảo vệ dân phố và dân quân tự vệ đã nhanh chóng khống chế bắt giữ đối tượng.
Tuy nhiên, trong quá trình bắt giữ, đối tượng đã dùng dao chống trả quyết liệt.
Làm hai cán bộ công an cùng ba thành viên bảo vệ dân phố, dân quân tự vệ bị thương.
Thời gian gần đây, bệnh sốt xuất huyết đang bước vào những tháng cao điểm của mùa dịch.
Tại nhiều địa phương, trong đó có tỉnh Quảng Bình, số ca mắc sốt xuất huyết gia tăng cao.
Để ngăn ngừa dịch sốt xuất huyết bùng phát, ngành y tế tỉnh Quảng Bình đã triển khai nhiều biện pháp để hạn chế dịch bệnh.
Do thời tiết diễn biến phức tạp, dịch bệnh có xu hướng tăng nhanh.
Tại nhiều địa phương tỉnh Quảng Bình, số bệnh nhân mắc sốt xuất huyết tăng cao.
Theo báo cáo Sở Y tế Quảng Bình, tính đến nay đã có trên 2.500 trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết, tăng 2,5 lần so với cùng kỳ năm 2000.
Trong đó đã có một trường hợp tử vong do bệnh sốt xuất huyết.
nếu như người dân tự ý điều trị
Nếu như người dân tự ý điều trị ấy.
Hoặc là dùng những cái thuốc mà nó không khuyến cáo trong cái phác đồ của Bộ Y tế.
Thì có thể dẫn đến là nguy hiểm đối với người dân.
Chẳng hạn như nó diễn biến là dấu hiệu cảnh báo.
Nếu không biết thì rất là nguy hiểm, nó sẽ rơi vào sốt xuất huyết nặng và rơi vào sốc.
Trước tình hình bệnh sốt xuất huyết đang diễn biến phức tạp.
Trung tâm Y tế Dự phòng Quảng Bình đã có chỉ đạo hướng dẫn các trung tâm y tế huyện, thị xã, thành phố.
Triển khai thực hiện đồng bộ các biện pháp phòng chống dịch, tổ chức phun thuốc.
Diệt loang quăng, bọ gậy tại nhiều khu dân cư, nhiều vùng có nguy cơ trở thành ổ dịch. Trung tâm cũng đã chỉ đạo các địa.
Phương tăng cường công tác giám sát, phát hiện ca bệnh, xử lý kịp thời những trường hợp mới mắc, tránh tình trạng để ca bệnh chuyển sang trường hợp nặng và tập trung bao vây xử lý dịch kịp thời, xử lý hóa chất theo cái hướng dẫn tại cái quyết định 3711 của Bộ Y tế về ban hành cái hướng dẫn phòng chống dịch sốt xuất huyết, không để dịch bùng kéo dài, bùng phát và lan rộng.
Hiện nay ngành y tế Quảng Bình tăng cường công tác giám sát, phát hiện sớm những ca bệnh.
Tại các địa phương để kịp thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Đồng thời đẩy mạnh tuyên truyền cho người dân biết cách tiêu diệt loang quăng.
Bọ gậy, vệ sinh môi trường sống sạch sẽ để ngăn chặn sốt xuất huyết.
Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị, bản tin nhịp sống 24 trên 7 hôm nay xin mời quý vị và các bạn xem những thông tin vừa mới cập nhật.
Trên các lĩnh vực kinh tế, văn hóa xã hội.
Và như thường lệ, trước tiên xin mời quý vị theo dõi những tin tức mới nhất mà phóng viên vừa cập nhật.
Thưa quý vị, đến thời điểm hiện tại thì tất cả các trường trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Đã sẵn sàng để bước vào năm học mới.
Riêng đối với khối trung học phổ thông thì nhiều trường đã tổ chức các hoạt động hướng nghiệp cho học sinh.
Thông qua việc chọn khối ngành học và các hoạt động trải nghiệm.
Theo thông lệ, vào đầu năm học, các trường trung học phổ thông trên địa bàn tp hcm.
Đều tổ chức cho phụ huynh và học sinh cùng nghe giới thiệu tổng quan về trường.
Chương trình đào tạo cũng như những hoạt động bổ trợ sẽ tham gia trong thời gian tới.
Như hoạt động thể thao, rèn luyện thể chất, tạo sân chơi lành mạnh để các em học sinh lớp 10.
Làm quen với môi trường học tập mới.
Đặc biệt mỗi năm, nhà trường chọn một chủ đề để tổ chức ngày hội đón học sinh.
Chẳng hạn năm nay, trường Trung học phổ thông Nguyễn Du tạo sự hấp dẫn học sinh mới.
Bằng hoạt động hội trại khởi nghiệp.
Năm nay là năm đầu tiên vào trường thì em rất là vui khi được tham gia mấy hoạt động như vậy.
Nhờ sau những cái này thì em và lớp với lại các bạn khác có thể đoàn kết hơn.
Với lại mình có mở rộng cái mối quan hệ của mình hơn và mạnh dạn tự tin hơn.
Tầm quan trọng thứ nhất của những việc tổ chức.
Cái hoạt động như thế này nó góp phần cho mình định hướng nghề nghiệp tương lai.
Thứ hai là rèn cho mình những kỹ năng sống cần thiết để khi ra đời.
Và thứ ba là giúp em gắn bó với ngôi trường này hơn trong suốt 3 năm.
Bên cạnh những hoạt động tạo không khí vui vẻ và thân thiện.
Thì các trường còn thành lập ban tư vấn hướng nghiệp khi phụ huynh học sinh trò chuyện.
Chia sẻ với học sinh, giúp các em xác định lựa chọn lớp học theo tổ hợp.
Trên cơ sở năng lực và sở thích về ngành nghề.
Cái định hướng của nhà trường trong cái trại khởi nghiệp này là định hướng cho các em đến hướng đến một cái việc.
Đó là các em sẽ thích hơn đối với cái công việc hướng nghiệp cho các em, sẽ giúp cho các em đi vào cuộc sống.
Một cách nhẹ nhàng, dễ dàng và có cái định hướng tốt hơn cho các em trong cái xu hướng hội nhập ngày hôm nay.
Đầu năm học thì trường đã cho các em học theo cái năng lực của các em và phân cơ bản về một số lớp chọn.
Nhưng mà về cơ bản thì các em vẫn giống nhau.
Để các em có một cái môi trường hội nhập năm lớp 10, các bạn hòa đồng với nhau.
Sau đó thì các em mới cái định hướng vào lớp 11 thì các em bắt đầu các em mới chọn cái phân ban.
Những hoạt động này ngoài việc giúp cho học sinh lớp 10 gần gũi, làm quen với môi trường học tập mới trong 3 năm sắp tới.
Mà thông qua đó, học sinh lớp 11, 12 có thể chia sẻ với học sinh lớp 10 về những bỡ ngỡ mà mình đã từng gặp trong ngày đầu đến trường.
Chỉ ra sự khác biệt giữa cách học ở bậc trung học cơ sở với trung học phổ thông để các em khóa dưới nhanh chóng vượt qua và hòa nhập.
Thưa quý vị, bán sức lao động về đêm là cụm từ mà nhiều người thường nói khi mà nhắc về nghề cửu vạn.
Những người khuân vác ở các chợ đầu mối và đều thức khuya và dậy sớm, nhưng mà dẫu có nhọc nhằn.
Những người làm nghề củ vạn chẳng dám bỏ nghề vì mưu sinh.
Khi nhiều người chuẩn bị nghỉ ngơi thì những lao động tại chợ đầu mối nông sản Thủ Đức lại nhộn nhịp.
Hàng trăm chiếc xe chở hàng hóa từ các nơi ra vào liên tục.
Những người làm công việc khuân vác hàng hóa cũng tất bật hơn cho kịp các chuyến hàng.
Là một trong những lao động nữ hiếm hoi, chị Lâm Ngọc Hương đã gắn bó với công việc này hơn 30 năm qua.
Theo chị Hương, nghề này cực nhọc với nam giới đã đành, nhưng với nữ giới, công việc càng nhọc nhằn thêm gấp bội.
Thế nhưng vì mưu sinh và chăm lo cho con cái ăn học, chị quyết định gắn bó với nghề này từng ấy năm.
Cái gì mà mình làm được thì mình cứ làm, không cần tới là của thanh niên hoặc nam nữ.
Cảm thấy mình làm được thì mình cứ việc làm.
Cũng nặng nhọc nhưng mà nó cũng là cái nghề mình chuộng nó.
Ban đêm thì tụi tôi đi làm, tụi tôi thu nhập được về gia đình.
Còn ban ngày thì mình về mình lo cơm nước gia đình này kia nọ.
Cho nên mình cảm thấy là nó thuận lợi.

Mình cảm thấy là mình thích hợp thì mình cứ việc.
Trong số những người làm nghề cửu vạn, có nhiều người tóc đã điểm bạc.
Nhưng ngày nắng cũng như ngày mưa, họ vẫn gắn sức để kiếm sống.
Trung bình mỗi đêm làm việc, họ phải gồng mình kéo ít nhất 1,5 tấn hàng.
Để có được mức thu nhập khoảng 400 đến 500 ngàn đồng.
Nhưng đến ngày mưa bão cũng là lúc công việc này nhọc nhằn hơn bao giờ hết.
Mưa thì cũng lội tới nước, nhiều khi nó sệt sệt sệt rồi kéo xe nó mệt lắm.
Không phải như ngày nắng thì thoải mái.
Mình dễ kéo, trời mưa nhiều khi lỗ hang rồi đó.
Mình kéo khi xe lật rồi.
Một ngày mình vô khoảng 2-3 tấn, mình phải thuê 3 người, 2-3 người gì đó. Một ngày phải.

Cái sức của người ta làm thì cũng có vừa sức thôi.
Tại người ta làm cho mình hàng năm chứ đâu phải người ta làm mỗi một ngày người ta nghỉ đâu.
Ta làm cho mình quanh năm luôn mà.
Theo chợ đầu mối nông sản Thủ Đức.
Hiện có hơn 1.000 lao động chính.
Đang đảm nhận công việc khuân vác hàng hóa tại đây.
Và hoạt động chủ yếu từ 22 h đến 23 h sáng.
Theo đó, những người lao động này đều có hồ sơ lao động để thuận lợi hơn.
Trong việc quản lý cũng như trả lương, hưởng các chế độ ưu đãi khác.
Từ 10 giờ đến 2 giờ sáng thì cái lượng hàng nó sẽ hết thì họ sẽ nghỉ.
Và cái lương bình quân theo như công ty chợ đang tính là khoảng trên 7 triệu người một tháng.
Khuân vác hay đẩy.
Kéo bao nhiêu tấn hàng hóa.
Công việc nào họ cũng làm.
Dù là trên vai hay dùng cơ bắp.
Dù không một công cụ bảo hộ lao động.
Không khẩu trang che miệng.
Họ vẫn miệt mài làm như thế để mưu sinh bằng chính sức lao động của mình.
Và không ngừng hy vọng một ngày không xa.
Nỗi lo cơm áo gạo tiền không còn nhiều nữa.
Thưa quý vị, đêm ngày 17 tháng 8, tài năng.
Piano Peter Luân đã tái ngộ khán giả Thành phố Hồ Chí Minh trong chương trình The Modern Classic.
Và bên cạnh các nhạc phẩm kinh điển, Peter Luân đã dành tặng một bản phối trống cơm.
Kết hợp âm điệu dân gian và tiếng đàn dương cầm hiện đại.
Peter Luân năm nay 13 tuổi, là học trò xuất sắc của nhạc công nổi tiếng Lang Lang.
Lần gặp lại khán giả tại Việt Nam.
Peter thể hiện những nhạc phẩm kinh điển của Chopin, Beethoven.
Cùng nhiều bản nhạc phim từng nhận đề cử Oscar như Howl's Moving Castle, Anastasia, Loving Vincent. This is my first solo recital in Việt Nam, and I felt very.
Món quà đặc biệt trong đêm diễn 17 tháng 8 là bản phối mới dân ca Trống cơm của Việt Nam.
Với phong cách vui nhộn.
Peter chia sẻ đây là lần đầu tiên tiếp xúc giai điệu của bản dân ca này.
Song cũng đem lại niềm hứng khởi lớn.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Sau đây Kim Thảo xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ.
Thưa quý vị và các bạn.
Đề án 106 về đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an với mục tiêu bộ tinh, tỉnh mạnh.
Huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Quá trình sắp xếp tổ chức bộ máy mới từ bộ cho đến công an các đơn vị địa phương tới nay.
Đã hơn một năm và cho thấy những tác động chuyển động rất tích cực tại Nam Định.
Bằng cách làm sáng tạo, phù hợp với đặc thù công tác của địa phương.
Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh đã chủ động trong những bước đi xây dựng.
Nằm đổi mới, kiện toàn, sắp xếp bộ máy công an đáp ứng yêu cầu ngày càng cao.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Buổi giao ban sáng hàng ngày, phòng tổ chức cán bộ Công an tỉnh Nam Định.
Số lượng cán bộ chiến sĩ đã tăng lên bởi trước đó vào tháng 11 năm 2018.
Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ được sát nhập vào phòng tổ chức cán bộ.
Với mô hình 5 đội.
Triển khai thực hiện mô hình tổ chức mới của Bộ Công an.
Tháng 7 năm 2019, phòng tổ chức cán bộ cơ cấu lại giảm từ 5 xuống còn 3 đội.
Việc bố trí lại mô hình hoạt động của phòng tổ chức cán bộ.
Đã nhận được sự đồng thuận cao của cán bộ chiến sĩ.
Theo đó, việc sắp xếp đảm bảo yêu cầu không cán bộ chiến sĩ nào bị rơi thừa.
Hoặc không bố trí được vị trí công tác.
Bản thân tôi cũng như các đồng chí được bố trí sắp xếp lại đều.
Đều được thường vụ Đảng ủy và cấp ủy lãnh đạo bố trí công tác.
Phù hợp với năng lực sở trường, phù hợp với tâm tư nguyện vọng.
Nên việc bố trí sắp xếp tổ chức bộ máy nên như vậy đã tạo nên cái hiệu ứng mà.
Kích thích được cán bộ, đội ngũ cán bộ chiến sĩ chúng tôi yên tâm.
Phấn đấu để hoàn thành tốt các nhiệm vụ.
Tính đến thời điểm này, Công an tỉnh Nam Định đã hoàn thành việc sắp xếp.
Mô hình tổ chức mới đến đơn vị cấp phòng.
Theo đó, cơ cấu mới chỉ gồm 27 phòng, giảm 5 đơn vị so với trước.
Trong đó đã hợp nhất, sát nhập 8 đơn vị, giải thể một đơn vị cấp phòng.
Riêng đối với mô hình tổ chức đội, sau khi sắp xếp lại còn 103 đội.
Giảm 29 đội so với mô hình cũ.
Và mục tiêu đến trước năm 2021, Công an tỉnh Nam Định sẽ hoàn thành.
Việc kiện toàn mô hình tổ chức cấp đội.
Thành công này có được là kết quả của một quá trình chuẩn bị kỹ lưỡng.
Ngay từ sớm.
Chúng tôi cũng đã tham mưu giám đốc công an tỉnh.
Và các đơn vị chức năng trong một năm 2018 là không triển khai.
Để nhiều cái chỗ nó khuyết một hai vị trí lãnh đạo cấp lãnh đạo phòng.
Chúng tôi cũng không triển khai để chờ khi mà Bộ Công an triển khai.
Cho nên bởi vậy mà chúng tôi đến nay.
Đối với các phòng chúng tôi là một trong đơn vị là về nhân sự.
Là chúng tôi không thừa cơ cấu.
Việc bố trí công an xã chính quy cũng đã và đang được công an tỉnh Nam Định.
Chủ động triển khai.
Ngay từ năm 2017, Công an tỉnh đã thành lập đoàn khảo sát đánh giá tại 10 huyện, thành phố.
Nhằm xây dựng phương án, lộ trình bố trí công an chính quy.
Đồng thời xây dựng đề án công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn tỉnh Nam Định.
Việc bố trí này đã được cấp ủy chính quyền địa phương đánh giá cao.
Khi 100% các vụ việc trên địa bàn được xử lý kịp thời.
Tình hình an ninh trật tự tại địa bàn nông thôn chuyển biến tích cực.
Đây cũng chính là cơ sở để Công an tỉnh Nam Định tiếp tục hoàn thiện mô hình cấp công an xã bám cơ sở.
Đến hiện tại là chúng tôi đã triển khai công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã với 73 xã thị trấn.
Điều động 232 cán bộ chiến sĩ đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Trước khi điều động chính quy hóa lực lượng công an xã.
Công an tỉnh đã phối hợp với Cục Đào tạo và các học viện trường Công an Nhân dân tổ chức tập huấn chính trị, nghiệp vụ, pháp luật cho lực lượng này.
Giai đoạn tới thì chúng tôi sẽ đang báo cáo với cấp ủy chính quyền tỉnh.
Phấn đấu trong năm 2019 sẽ chính quy hóa 100% xã thị trấn.
Với bước đi mạnh dạn thể hiện quyết tâm, tích cực nhưng bảo đảm lộ trình, không nóng vội.
Công an tỉnh Nam Định đã thực hiện có hiệu quả việc sắp xếp tổ chức bộ máy.

Công an xã chính quy từ mô hình tổ chức mới đã góp phần tích cực.
Vào công tác xây dựng lực lượng công an Nam Định ngày càng chính quy, trong sạch, vững mạnh.
Đáp ứng ngày càng cao yêu cầu chiến đấu ở cả ba cấp công an, cấp tỉnh, cấp huyện và cấp xã.
Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, thời gian qua, Công an thành phố Hà Nội đã tập trung chỉ đạo công an các đơn vị đầu tư nhiều sáng kiến.
Cách làm hay để giảm bớt thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp khi đến làm việc.
Thực hiện nghiêm túc chỉ đạo này, Công an quận Long Biên đã có nhiều đổi mới, hành động thiết thực trong cải cách hành chính.
Nâng cao chất lượng phục vụ nhân dân với tiêu chí hết việc chứ không hết giờ.
Kết thúc một ngày làm việc giờ hành chính, những cán bộ chiến sĩ tiếp tục sắp xếp máy móc trang thiết bị.
Làm thẻ căn cước công dân lưu động, rời đơn vị xuống các địa bàn dân cư.
Tiếp tục phục vụ người dân từ 18 h đến 21 h hàng ngày.
Hoạt động này đã được Công an quận Long Biên duy trì hơn một năm nay.
Để duy trì được hoạt động ý nghĩa này là nỗ lực rất lớn của từng cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát quản lý hành chính công an quận Long Biên.
Tôi thì là phụ nữ nên là cái việc con nhỏ thì là mình vẫn là phải sắp xếp cho hợp lý.
Ngoài cái thời gian tiếp dân ở công an quận.
Thì chúng tôi cũng phải chiều đến là chúng tôi cũng phải thu xếp nhanh chóng gửi con.
Và để sắp xếp hợp lý để có thể đảm bảo được thời gian tiếp dân theo cái kế hoạch 185 của công an quận đề ra.
Tuy vất vả nhưng mà chúng tôi cũng cố gắng hết sức để phục vụ nhân dân.
Để lấy được lòng tin của nhân dân đối với.

Chị Nguyễn Thị Hạnh và nhiều người dân khác đã tranh thủ sau giờ làm việc.
Ra ngay Ủy ban nhân dân phường Ngọc Lâm, quận Long Biên để làm thẻ căn cước.
Hoạt động này của Công an quận Long Biên xuất phát từ tình hình thực tế trên địa bàn.
Có nhiều công dân từ nơi khác chuyển về đây cư trú.
Do đó nhu cầu cấp mới, đổi thẻ căn cước công dân rất lớn.
Trong khi nhiều người lại không thể nghỉ việc vào giờ hành chính.
Đối với trường hợp người già đau ốm hoặc là gia đình chính sách.
Các cán bộ chiến sĩ sẽ đến tận nhà hoặc giường bệnh để giúp họ hoàn tất các thủ tục.
Công an quận và công an phường phối hợp với nhau để tổ chức cái làm thẻ căn cước công dân.
Rất thuận lợi cho những người đang làm việc hành chính.
Những người công dân đang sinh sống tại quận Long Biên.
Đỡ phải mất công đi lại và thuận tiện cho.

Tôi làm hành chính thì tôi có thời gian, tôi tranh thủ thời gian tôi trong những cái giờ ngoài giờ này thì tôi có thể đi làm.
Kế hoạch của chúng tôi thì cũng đã được người dân thì cũng đánh giá rất là cao.
Và cái hiệu quả của cái việc phục vụ nhân dân này.
Thứ nhất là chúng tôi cũng hạn chế để cho người dân không phải đi lại nhiều lần.
Và các cái múi giờ của người dân thì chúng tôi cũng đều rất là linh hoạt.
Quận Long Biên cũng là địa bàn đầu tiên của thành phố Hà Nội áp dụng phương án.
Thí điểm cảnh sát khu vực ứng dụng công nghệ thông tin trên điện thoại thông minh.
Trong công tác quản lý về an ninh trật tự và làm cầu nối tương tác với người dân.
Theo phương án này, các thủ tục hành chính của Công an thành phố Hà Nội.
Danh bạ của cảnh sát khu vực phụ trách địa bàn đều được cập nhật và tích hợp thành mã QR code.
Người dân chỉ cần sử dụng chiếc điện thoại thông minh sẽ tra cứu đầy đủ thông tin cần thiết.
Ứng dụng này cũng giúp người dân và cảnh sát khu vực dễ dàng tương tác.
Để trao đổi cung cấp thông tin và tư vấn trong trường hợp cần thiết.
Vấn đề mấu chốt cuối cùng nữa trong công tác cải cách hành chính ở đây.
Thì nó vẫn là vấn đề về con người.
Nên là chúng tôi cũng rất là quan tâm.
Đặc biệt quan tâm về cái trau chuốt, về cái bồi dưỡng.
Đặc biệt là về đạo đức, văn hóa, tác phong, điều lệnh nội vụ.
Cái này thì cũng đã mở rất nhiều những chuyên đề.
Để các đồng chí thực hiện cái nhiệm vụ của mình thực sự là có hiệu quả.
Và là các hình ảnh đẹp trong con mắt của người dân.
Cùng với những hoạt động đổi mới trong cải cách hành chính, tạo sự thuận lợi cho người dân.
Trong 6 tháng đầu năm.
Công an quận Long Biên liên tiếp đấu tranh triệt phá thành công nhiều ổ nhóm tội phạm hình sự.
Tội phạm tín dụng đen, các đường dây tội phạm ma túy liên tỉnh.
Thu giữ số lượng lớn ma túy các loại.
Những nỗ lực của cán bộ chiến sĩ công an quận Long Biên.
Đã và đang phát huy truyền thống lực lượng công an.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về người công an nhân dân trong mắt người dân thủ đô.